Quận Hoàn Kiếm ở cấp độ 3 đã thông báo áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng, áp dụng từ 12 h ngày 26 tháng 12.
Ủy ban nhân dân quận đã đưa ra nhiều biện pháp siết chặt công tác phòng chống dịch, trong đó có hạn chế hoạt động tập trung đông người.
Cửa hàng ăn uống chỉ được bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, cấm buôn bán tại chợ cốc, chợ tạm, các cơ sở hoạt động không quá 50% công suất.
Trước đó, quận Hoàn Kiếm áp dụng biện pháp phòng chống dịch ở cấp độ 3 với 5 phường gồm có Cửa Đông, Đồng Xuân, Hàng Bạc, Hàng Buồm, Hàng Gai.
Tại quận Hai Bà Trưng, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã có điều chỉnh để tương ứng với cấp độ 3 từ 12 h ngày 19 tháng 12.
Theo đó, quận yêu cầu hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết, khuyến khích họp trực tuyến và sử dụng công nghệ thông tin.
Các đơn vị căn cứ số lượng công việc và mức độ lây lan dịch bệnh để tổ chức phương án làm việc phù hợp.
Khuyến khích các đơn vị tổ chức cho cán bộ, công chức, người lao động làm việc luân phiên.
Học sinh lớp 12 tại các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tạm dừng đến trường, chuyển sang dạy học trực tuyến.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh phục vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về, dừng hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự thực hiện các hoạt động trực tuyến.
Các cơ sở lưu trú trên địa bàn quận phải đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín, hoạt động không quá 50% công suất.
Tại quận Ba Đình, từ trưa nay 12 h ngày 27 tháng 12, toàn quận Ba Đình sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới.
Cụ thể, hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đầy đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K, cài đặt và quét mã QR.
Tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu, hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Đối với dịch vụ nhà hàng, quán ăn, nước uống không phục vụ tại chỗ, chỉ bán hàng mang về.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cốc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú hoạt động được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Tại quận Hoàng Mai, từ 12 h ngày 27 tháng 12, 13 phường thuộc quận Hoàng Mai trừ phường Hoàng Liệt.
Sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch mới.
Cụ thể, hạn chế tụ tập đông người, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu, hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cốc, chợ tạm.
Tại quận Nam Từ Liêm, từ 18 h ngày 26 tháng 12 áp dụng các biện pháp.
Không tổ chức các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát chỉ được phép bán hàng mang về.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm các hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cốc, chợ tạm.
Chợ truyền thống chỉ được hoạt động các ngành hàng tiêu dùng thiết yếu.
Các cơ sở lưu trú, khách sạn, nhà nghỉ chỉ được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet.
Trò chơi điện tử, cơ sở làm đẹp, v v.
Tại quận Long Biên từ 6 giờ hôm nay, ngày 27 tháng 12, quận Long Biên trừ phường Sài Đồng.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với cấp độ ba.
Các hoạt động sau đây trên địa bàn quận sẽ ngừng hoạt động.
Gồm có các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự, rạp chiếu phim.
Cơ sở địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao v v.
Ngoài ra, quận quy định cụ thể các trường hợp chỉ được phép mang về.
Đối với các cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại các chợ, trung tâm thương mại.
Các tuyến đường và tuyến phố trọng điểm gồm có Nguyễn Văn Cử, Nguyễn Sơn.
Hoàng Như Tiếp, Lâm Hạ, Hồng Tiến, Ngô Gia Khảm, Ngọc Lâm, Sài Đồng.
Vũ Xuân Thiệu, Ngô Gia Tự, Trường Lâm, Đức Giang, Việt Hưng, Nguyễn Cao Luyện.
Kẻ Tạnh, Thép Mới, Lý Sơn, Ngọc Thụy, Gia Quất, Lưu Khánh Đàm.
Chu Huy Mân, Thạch Bang, Phúc Lợi, Hội Xá và Ái Mộ.
Các cơ sở còn lại được khuyến khích thực hiện bán hàng mang về.
Đăng ký bán hàng ăn uống tại chỗ với Ủy ban nhân dân phường.
về số khách tối đa trong cùng một thời điểm.
Bảo đảm không vượt quá 30 công suất chỗ ngồi.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Quận cũng yêu cầu các cơ sở lưu trú, khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn.
Hoạt động không quá 50% công suất, cơ sở dịch vụ cắt tóc gội đầu.
Hoạt động không quá 30 công suất.
Tạm dừng hoạt động các cơ sở làm đẹp, dừng hoạt động đối với dịch vụ karaoke.
Massage điện tử.
Tại quận Tây Hồ, từ 12 h ngày 26 tháng 12, quận áp dụng các biện pháp.
Không tổ chức các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong cùng một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đầy đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K.
Cài đặt và quét mã QR.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tụ tập trên 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú hoạt động được phép hoạt động không quá 50% công suất.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, trừ dịch vụ cắt tóc, uống tóc.
Khu vui chơi giải trí, quán bar, karaoke, kể cả karaoke loa kéo, quán hát cho nhau nghe.
Game, massage, phố đi bộ.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại Việt Nam và trên thế giới những ngày cuối năm.
Đã diễn biến hết sức phức tạp, đặc biệt từ khi biến thể Omicron xuất hiện.
Biến thể mới này đã thay đổi nhiều kế hoạch, đảo lộn cả kế hoạch đón năm mới.
Của nhiều quốc gia.
Trong những chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị.
Những thông tin mới xoay quanh tình hình COVID-19 trong nước và thế giới.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.